Thưa quý vị, trong thời đại bùng nổ của công nghệ số như hiện nay,
Thanh toán điện tử ngày càng phổ biến bởi sự tiện lợi và nhanh chóng.
Lợi dụng kinh tế khó khăn, đánh vào tâm lý cần tiền gấp, lòng tham của người dân.
Các đối tượng lừa đảo đã có nhiều hình thức lừa đảo trực tuyến trên không gian mạng.
Với thủ đoạn tinh vi, sau đây là ghi nhận của phóng viên An ninh mạng. Sử dụng biên lai giao dịch hay còn gọi là bill giả mạo ngân.
sau khi mình đã bị lừa thì các đối tượng đã đi xa
Đề nghị chuyển khoản theo hình thức Internet Banking cho người bán hàng, nhưng thực chất đối tượng không chuyển tiền thật mà đã dùng một số phần mềm tạo dựng biên lai, bill, thanh toán giả rồi đưa.
của nhiều ứng dụng ngân hàng ứng dụng thanh toán khác nhau tiếp tay cho hành vi lừa đảo nói trên
Ngoài ra trên mạng internet, các đối tượng còn đăng dịch vụ cung cấp các biên lai thanh toán giả.
Của nhiều ứng dụng ngân hàng, ứng dụng thanh toán khác nhau, tiếp tay cho hành vi lừa đảo nói trên. Chúng ta cũng đối mặt với chuyện là người ta sẽ giả mạo những giấy tờ giả mạo về mạo danh, dùng mặt nạ 3D vân vân.
Có thể lách qua được những cái kỹ thuật công nghệ. Vì thật ra là tất cả mọi thứ thì công nghệ cũng là do con người từ đấy suy ra, thì tội phạm cũng như thế thôi, nó sẽ có những cách đối thức để đối phó với cả những cái công nghệ mà chúng ta có được. Thời gian gần đây, các hình thức lừa đảo trên không gian mạng có chiều hướng gia tăng.
Với thủ đoạn ngày càng tinh vi, đa dạng về hình thức.
Nhiều website giả mạo dịch vụ công, Tổng cục Thuế, Bộ Công an đã được các đối tượng lập ra.
Yêu cầu khách hàng cung cấp thông tin cá nhân, thông tin bảo mật, mật khẩu Internet Banking.
Mobile banking, mã xác thực OTP nhằm truy cập trái phép tài khoản ngân hàng điện tử.
Chiếm đoạt quyền kiểm soát để đánh cắp tiền trong tài khoản của khách hàng.
Hoặc yêu cầu chuyển tiền để hoàn thành giao dịch mua bán, nộp phí.
Không chỉ giả mạo các trang website của cơ quan nhà nước, các đối tượng lừa đảo còn lập.
Các trang web giả mạo các sàn thương mại điện tử tại Việt Nam có liên kết thanh toán trực tuyến.
Với các ngân hàng. Sau đó, đối tượng gửi đường link truy cập các trang web lừa đảo này.
Qua tin nhắn SMS, email hoặc gọi điện thoại để hướng dẫn khách hàng giao dịch trên trang giả mạo.
Với mục đích lấy cắp thông tin thẻ, thông tin tài khoản, mật khẩu đăng nhập.
Mã xác thực OTP để thực hiện giao dịch chiếm đoạt tiền của khách hàng trong thẻ cũng như tài khoản.
Những thủ đoạn lừa đảo này đều đánh trúng vào tâm lý khách hàng như bị đe dọa.
Gây hoang mang trong tình thế khẩn cấp hay tâm lý mong muốn trúng thưởng, nhận quà.
Tài khoản của chị là bị hack tài khoản để dùng rửa tiền cho bọn tội phạm buôn người và buôn ma túy. Bọn tội phạm mới bắt chị là chuyển toàn bộ tài khoản trong sạch của chị vào tài khoản nhiều lần vào tài khoản của chị, rồi nó lấy cái OTP của chị, sau đó nó chuyển toàn bộ tiền của chị sang tài khoản của hắn. Theo các chuyên gia, tội phạm lừa đảo trên không gian mạng hiện nay không chỉ xuất hiện với tần suất.
Ngày càng phổ biến với các thủ đoạn tinh vi, liên tục biến đổi khó lường, đặc biệt với sự phát triển.
bùng nổ của công ty
Của công nghệ trí tuệ nhân tạo AI đã dẫn đến hình thức lừa đảo mới như deepfake.
Kẻ lừa đảo có thể chiếm đoạt tài khoản mạng xã hội của người thân, bạn bè của người dùng.
Sau đó thực hiện các cuộc gọi video với khuôn mặt và giọng nói giống hệt để yêu cầu chuyển tiền, vay mượn tiền.
Phần lớn nguyên nhân của các trường hợp lừa đảo trực tuyến này đều là do người dân bị lộ lọt thông tin cá nhân.
Hoặc là các đối tượng lợi dụng những cái thông tin liên quan đến nạn nhân.
Hiện tại thì trong những tháng gần đây thì phần lớn những cái lừa đảo liên quan đến việc trúng thưởng.
Hay là những tuyển cộng tác viên việc làm thì rất nhiều những cái hiện tượng.
Các đối tượng sử dụng những thông tin nhận quà hay là những chương trình khuyến mãi.
Để thu hút những người dân đưa tiền để nhận quà.
Bộ Công an cho biết có 24 hình thức lừa đảo đang diễn ra trên không gian mạng Việt Nam.
Nhằm vào các đối tượng người cao tuổi, trẻ em, sinh viên, thanh niên.
Các đối tượng công nhân, người lao động, nhân viên văn phòng.
Thời gian qua, các cơ quan chức năng đã có rất nhiều biện pháp và tích cực đối phó với tình trạng lừa đảo.
Dễ thấy nhất, các nhà mạng hợp tác với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Xử lý rứt điểm tình trạng sim giác, sim không chính chủ được bán ở các đại lý.
Để hạn chế vấn nạn lừa đảo của tội phạm công nghệ cao.
Ngoài ra, sắp tới, các ngân hàng cũng tiến hành rà soát và thanh lọc những tài khoản rác.
Trong các vụ lừa đảo, tài khoản rác luôn là điểm yếu nhất.
Bởi vì dòng tiền chuyển qua các tài khoản này sẽ rất khó có thể kiểm tra nguồn tiền đó chạy đến đâu.
Vâng, thưa quý vị, Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông đã khuyến nghị.
Người dân nâng cao cảnh giác trước các đối tượng đề nghị mua hàng số lượng lớn.
Khi giao dịch qua tài khoản ngân hàng.
Cần lưu ý kỹ hóa đơn chuyển khoản, không giao hàng nếu chưa nhận được tiền trong tài khoản ngân hàng.
Kể cả khi đối tượng đã cung cấp hình ảnh chuyển khoản thành công.
Ngoài ra, người dân tuyệt đối không cung cấp tên đăng nhập, mật khẩu ứng dụng.
Mã xác thực OTP, email cho bất kỳ ai, kể cả khi đối tượng tự xưng là.
Nhân viên ngân hàng, cơ quan nhà nước.
Việc tuyên truyền phổ biến, nâng cao nhận thức nhằm trang bị cho mỗi cá nhân.
Những kiến thức và kỹ năng cơ bản để bảo đảm an toàn thông tin trên không gian mạng.
Là yếu tố then chốt giúp tạo dựng một không gian mạng Việt Nam an toàn.
Tới đây thì bản tin An ninh mạng tuần này cũng xin phép được khép lại.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo.